Tổ trưởng tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ yêu cầu tập trung hoàn thành các nhiệm vụ chậm tiến độ.
Những người thầy ươm mầm thiện để các phạm nhân yên tâm lao động cải tạo sớm trở về hòa nhập với cộng đồng xã hội.
Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Chiều nay tại Hà Nội, chủ trì phiên họp đánh giá kết quả tháng 11 của tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ trong thời gian tới.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác lưu ý các thành viên của tổ công tác tập trung hoàn thành những phần việc, nhiệm vụ đang còn chậm, muộn.
Đồng thời ứng dụng mạnh mẽ dữ liệu từ đề án 06 để phục vụ an sinh xã hội dịp Tết Nguyên đán.
Trong tháng 11, việc thực hiện triển khai đề án 06 tiếp tục đạt được những kết quả quan trọng.
Đến nay, các bộ ngành đã thực thi phương án đơn giản hóa đối với 437 thủ tục hành chính, đạt tỷ lệ 40.
Cổng Dịch vụ Công Quốc gia tiếp nhận 479.000 tài khoản đăng ký mới, hơn 9,6 triệu hồ sơ được đồng bộ trạng thái.
Đặc biệt, triển khai hiệu quả hai dịch vụ công liên thông khai sinh khai tử.
Bộ Công an đã cấp trên 84,7 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip.
Đã hoàn thành cấp tài khoản định danh điện tử.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư kết nối với 15 bộ ngành, một doanh nghiệp nhà nước, 3 doanh nghiệp viễn thông và 63 địa phương.
Nhấn mạnh những kết quả đạt được thể hiện sự hưởng ứng đồng lòng của nhân dân, doanh nghiệp, xã hội.
Đối với đề án 06, Bộ trưởng Tô Lâm lưu ý cần phải đẩy mạnh trên các lĩnh vực ở tất cả các bộ ngành địa phương.
Hiện vẫn còn 27 nhiệm vụ của đề án 06 chậm tiến độ.
Bộ trưởng đề nghị các bộ ngành địa phương tập trung chỉ đạo quyết liệt để hoàn thành.
Trong đó những nhiệm vụ về tháo gỡ điểm nghẽn phải ưu tiên thực hiện ngay, nhất là điểm nghẽn về kinh phí.
Theo kết luận của Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang và Nghị quyết 185 của Chính phủ.
Đối với việc triển khai đề án Trung tâm Dữ liệu Quốc gia, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành khẩn trương gửi thông tin về cơ sở dữ liệu quốc gia.
Làm rõ thông số các hệ thống triển khai tại Trung tâm Dữ liệu Quốc gia, đồng thời sớm ban hành khung kiến trúc chính phủ điện tử Việt Nam phiên bản 3.0.
Làm cơ sở pháp lý cho việc xây dựng, quản lý và vận hành trung tâm dữ liệu quốc gia.
Cùng với đó, tập trung ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử để thúc đẩy các chính sách thực hiện an sinh xã hội cho các đối tượng được hưởng trong dịp Tết Nguyên đán.

đồng thời xây dựng các hệ thống triển khai tại trung tâm dữ liệu quốc gia đồng thời xây dựng các hệ thống triển khai tại trung tâm dữ liệu quốc gia
Không dùng tiền mặt. Thế đề nghị Bộ Lao động Thương binh Xã hội cũng tiếp tục phối hợp Bộ Công an để nghiên cứu giải pháp cái chi trả mà không dùng tiền mặt này qua VNeID trong dịp Tết Nguyên đán này. Trước mắt nếu cần thử nghiệm cũng được. Đấy, vì mình không có mất. Đấy, chi cho ai vào số nào mình biết ngay, không ai nhận hai lần được. Thế và đề nghị Bảo hiểm xã hội Việt Nam đẩy mạnh cái việc chi trả các cái khoản trong dịp Tết. Và cái này thì rất là phấn khởi rồi, bà con hưu trí phấn khởi lắm. Nhân dân ấy, trước đây là người ta đặt ra ở phường xã cái lịch nào đấy, trong tháng được có một ngày, nhưng bây giờ thì ngày nào nhận cũng được, ở nhà nhận cũng được, triển khai được, đáp ứng cái nhu cầu của người ta lắm. Bộ trưởng Tô Lâm cũng lưu ý các thành viên tổ công tác đẩy nhanh giải pháp ứng dụng dữ liệu dân cư, căn cước công dân, định danh điện tử cho ngành ngân hàng triển khai trong.
Tháng 12 năm nay và đầu năm sau, triển khai giải pháp đánh giá khả tín khách hàng vay.
Để người dân tiếp cận nguồn vốn nhanh chóng, giảm thiểu tội phạm tín dụng đen.
Vào tối ngày hôm qua tại quảng trường Hòa Bình, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tổ chức chương trình.
Truyền hình trực tiếp lễ tưởng niệm các nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông tại Việt Nam năm 2022.
Tham dự lễ tưởng niệm có Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cùng với lãnh đạo các bộ ngành.
Là cơ quan thành viên của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Chủ đề năm nay là Thượng tôn pháp luật để xây dựng văn hóa giao thông an toàn.
Trong 10 tháng qua, toàn quốc xảy ra hơn 9.800 vụ tai nạn giao thông, làm gần 5.500 người tử vong.
Và gần 7.000 người khác bị thương. Đây cũng là dịp để nhắc nhở mọi người về tầm quan trọng.
của việc tổ chức chương trình
Quy định pháp luật trật tự an toàn giao thông như đã uống rượu bia không lái xe.
Hãy tuân thủ tốc độ, nhanh một giây chậm cả đời, đội mũ cho con, chọn tình cha mẹ, không sử dụng điện thoại khi lái xe.
Tại lễ tưởng niệm, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang đã gửi lời thăm hỏi, chia buồn sâu sắc nhất.
Đến tất cả các gia đình có nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông tại Việt Nam.
Đồng thời đề nghị mỗi người dân hãy cùng chia sẻ, cùng chung tay xoa dịu những nỗi đau mất mát mà tai nạn giao thông đã gây ra.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì cuộc họp bàn xây dựng các dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo, gồm luật căn cước.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở và Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Dự án luật căn cước và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở đã được Quốc hội cho ý kiến.
Tại kỳ họp thứ 5 và kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Trong suốt quá trình xây dựng, hai dự án luật được các đại biểu Quốc hội và các cơ quan liên quan xem xét cho ý kiến.
Đơn vị chủ trì soạn thảo Bộ Công an đã tổ chức các phiên họp để nghiên cứu, tiếp thu, giải trình đầy đủ các ý kiến tham gia và chỉnh lý hoàn thiện.
Đến nay, hai dự án luật này đã sẵn sàng trình Quốc hội biểu quyết thông qua.
Đối với dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, cơ bản các đại biểu Quốc hội đều nhất trí sự cần thiết xây dựng luật.
Trên cơ sở các ý kiến tại cuộc họp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị ban soạn thảo khẩn trương rà soát các nội dung có liên quan.
Sớm hoàn thiện các trình tự, thủ tục, bảo đảm đủ điều kiện trình Quốc hội biểu quyết thông qua dự án luật căn cước.
Và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở tại kỳ họp thứ 6.
Cùng với đó chuẩn bị kỹ nội dung, tham mưu lãnh đạo bộ, giải trình, làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội còn băn khoăn.
Chỉnh lý, hoàn thiện dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đoàn công tác của Bộ Công an và Bộ Quốc phòng ngày hôm nay đã đến tỉnh Bình Thuận để kiểm tra kết quả Nghị định số 03 của Chính phủ.
Đối với ba lực lượng công an, quân sự, biên phòng về bảo vệ an ninh, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh phòng chống tội phạm và nhiệm vụ.
Quốc phòng trên địa bàn.
Trong thời gian qua, được sự quan tâm chỉ đạo của Bộ Công an, Bộ Quốc phòng, của tỉnh ủy và Ủy ban nhân dân tỉnh.
Lực lượng công an, quân sự, biên phòng tỉnh Bình Thuận đã hoàn thành tốt các mặt công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Qua công tác kiểm tra từ tỉnh đến cơ sở, đoàn biểu dương ba lực lượng đã phối hợp hiệp đồng chặt chẽ.
Triển khai thực hiện tốt Nghị định 03 của Chính phủ.
Đồng thời mong muốn ba lực lượng tiếp tục phối hợp thực hiện tốt công tác giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, tiếp tục làm tốt công tác phối hợp thực hiện Nghị định số 03 của Chính phủ.
Và tăng cường kiểm tra việc thực hiện ở cơ sở.
Kịp thời tham mưu các chủ trương, giải pháp trong công tác đảm bảo quốc phòng, an ninh.
Xây dựng nền quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân, biên phòng toàn dân vững chắc.
Góp phần giữ vững ổn định an ninh trật tự, phát triển kinh tế xã hội.
Đợt kiểm tra cũng là dịp để nhằm đánh giá khách quan toàn diện những kết quả đạt được.
Cũng như những mặt còn tồn tại, hạn chế trong công tác phối hợp giữa ba lực lượng.
Qua đó tìm ra các giải pháp khắc phục trong thời gian tới.
Chiều nay, Khoa Luật Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức kỷ niệm 40 năm ngày truyền thống.
mười tháng mười một năm một nghìn chín trăm tám mươi ba mười một tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Đây cũng là dịp để tri ân các nhà giáo lão thành đã vun đắp xây dựng khoa luật.
Trở thành một trong những khoa dẫn đầu trong giáo dục đào tạo của Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Trong lịch sử xây dựng và trưởng thành, khoa luật đã đạt được những thành tích đáng ghi nhận.
Có sự phát triển vượt bậc về số lượng, chất lượng, hiệu quả công tác, với bề dày cống hiến của nhiều thế hệ.
Đến nay, khoa luật đã có đội ngũ nhà giáo đông đảo, 24 đồng chí có trình độ tiến sĩ trở lên.
Đơn vị có nhiều hoạt động giáo dục đào tạo phong phú, tổ chức hội thảo, tọa đàm khoa học.
Các lớp đào tạo bồi dưỡng.
Tổ chức các hội thi học tốt, báo cáo thực tế, tuyên truyền pháp luật và quan hệ hợp tác đào tạo.
Với nhiều cơ sở đào tạo luật trên cả nước.
Mở ra một chặng đường mới, tập thể lãnh đạo giảng viên đơn vị quyết tâm thực hiện triết lý giáo dục của học viện.
Chính trị vững vàng, pháp luật tinh thông, nghiệp vụ sắc bén, vì nhân dân phục vụ.
Góp phần xây dựng Học viện Cảnh sát Nhân dân trở thành cơ sở giáo dục trọng điểm đạt chuẩn quốc gia.
Đóng góp tích cực cho sự nghiệp đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo của lực lượng công an nhân dân.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã tặng bằng khen cho khoa luật vì đã có thành tích trong công tác giáo dục đào tạo.
Và nghiên cứu khoa học, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày 20 tháng 11, ngày tri ân các thế hệ học sinh đối với các thầy cô giáo của mình.
Nếu như quá trình giáo dục đi có những gian nan vất vả riêng.
Của nghề sư phạm thì quá trình giáo dục lại của những người cán bộ quản giáo còn khó khăn hơn gấp nhiều lần.
Đó là nghề của những người thầy không giáo án, những người thầy mang sắc phục công an nhân dân.
Và những người thầy đặc biệt tại trại tạm giam công an tỉnh Yên Bái là một điển hình như thế.
Phạm tội mua bán trái phép chân ma túy, phạm nhân Đào Thị Hằng phải chịu án 2 năm tù.
Ngày mới đến trại tạm giam công an tỉnh Yên Bái chấp hành án.
Hằng cũng như bao phạm nhân khác đều có chung tâm lý hoang mang, lo sợ.
Cùng với sự ăn năn hối hận muộn màng khiến phạm nhân Đào Thị Hằng ngại tiếp xúc, xa lánh tất cả mọi người.
Thế nhưng bằng tình người, bằng sự thấu hiểu hoàn cảnh, tâm tư nguyện vọng của phạm nhân.
Những cán bộ quản giáo đã cảm hóa giúp phạm nhân Đào Thị Hằng tìm được những suy nghĩ tích cực.
Để yên tâm cải tạo, tích cực học tập, lao động để sớm được trở về với gia đình. Những phạm nhân vào thì thường xuyên là về thay đổi về tâm lý, bởi vì khi người ta đang ở ngoài xã hội.
Vào đây và phải chấp hành một cái bản án nên là tâm lý nó thay đổi. Về tâm tư tình cảm nguyện vọng gia đình thì chúng tôi cũng đã thường xuyên tiếp cận để giáo dục phạm nhân làm sao mà yên tâm chấp hành án. Trong số các phạm nhân đang chấp hành án tại trại tạm giam Công an tỉnh Yên Bái.
Có không ít người chưa biết chữ, người không có nghề nghiệp, người đồng bào dân tộc ít người.
Bởi vậy, mỗi cán bộ chiến sĩ phải vừa là một người quản lý, vừa là một người thầy trong nghiên cứu tâm lý tội phạm.
Để chia sẻ, định hướng cho các phạm nhân phấn đấu cải tạo tốt, sớm được trở về với cộng đồng xã hội.
Nhân này để mà giáo dục cho phạm nhân để trở thành người tốt, hướng thiện thì ngoài cái việc thực hiện các cái quy định của pháp luật của nhà nước ra thì chúng tôi cũng thường là.
Sát đến những cái tâm lý rồi là tư tưởng của phạm nhân để có những cái động viên khuyến khích kịp thời đối với phạm nhân.
Xác định, cảm hóa và làm thay đổi nhận thức là cách giáo dục tốt nhất.
Chính vì vậy, những năm qua, trại tạm giam công an tỉnh cũng đã triển khai xây dựng các tủ sách hướng thiện.
Với hơn 200 đầu sách báo về pháp luật, kinh tế, thơ văn.
Để phạm nhân có không gian nuôi dưỡng tâm hồn hướng thiện.
Giúp họ có thêm kiến thức trong những giờ giải lao.
Các hoạt động văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao, giao lưu giữa cán bộ và phạm nhân được tổ chức đều đặn.
Đây cũng là biện pháp để giúp phạm nhân giải tỏa tâm lý, thoải mái trong quá trình học tập và cải tạo.
Trong quá trình cải tạo ở trại thì tôi đã được hưởng đầy đủ các chính sách.
Còn thời gian còn lại tôi xin hứa sẽ chấp hành tốt nội quy cơ sở giam giữ.
Thi đua phấn đấu cải tạo tiến bộ để sớm được trở về với gia đình.
Và làm người công dân tốt cho xã hội.
Không chỉ luôn trăn trở để tìm ra những giải pháp tối ưu nhất có thể giúp những người lầm lỗi.
Sau cánh cửa nhà tù vẫn thấy được niềm tin và động lực sống.
Các cán bộ trại tạm giam công an tỉnh Yên Bái còn phối hợp với các sở ban ngành.
Tổ chức hướng nghiệp dạy nghề cho các phạm nhân, giúp họ chuẩn bị hành trang cho ngày về.
Trở thành con người có ích cho xã hội.
Đơn vị trong quá trình phạm nhân chấp hành án. Cũng.
Đã hướng nghiệp, dạy nghề cho các phạm nhân và trong lao động sản xuất cũng như trồng trọt.
Đồng thời thường xuyên trao đổi với địa phương có các phạm nhân đang chấp hành án tại trại.
Để khi phạm nhân về với gia đình, về với cộng đồng.
Chính quyền địa phương sẽ hướng cho phạm nhân có một cái ngành nghề để phạm nhân lao động đảm bảo cuộc sống.
Vượt lên những khó khăn, vất vả.
Niềm vui của những người quản giáo là ánh mắt thân thiện của phạm nhân.
Là từng ngày thấy những tiến bộ trong họ.
Bằng tinh thần, trách nhiệm và niềm yêu nghề của những cán bộ quản giáo nơi đây.
Đã giúp những con người lầm lỗi hướng về điều tốt đẹp, tự giác cải tạo để sớm được trở về với cộng đồng.
Bởi trong những phạm nhân ấy vẫn còn những điều hướng thiện lẩn khuất trong tâm hồn cần.